Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Gia Bang Anh.
Trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2022, do mâu thuẫn trong lúc nhậu ở ấp Chuồng Vích.
Xã Gành Dầu, bị cáo đã dùng dao đâm hai nhát trúng vào ngực và tay Đặng Lê Duy.
Sau khi cầm dao bỏ về nhà, bị cáo đã ra công an xã Gành Dầu đầu thú.
Nạn nhân đã được đưa đến trạm y tế xã Gành Dầu cấp cứu nhưng tử vong.
Kết thúc phiên xét xử, Băng Anh bị tuyên án 15 năm tù và buộc phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền gần 50 triệu đồng.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trí Thông.
trú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Thông là nghi phạm dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào người ông Nguyễn Văn Hoàng để cướp xe ôm.
Vụ án xảy ra trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom vào tối ngày 5 tháng 12.
Sau khi gây án, Thông đã cướp xe tẩu thoát.
Nạn nhân bị thương nặng và được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời và đã qua cơn nguy kịch.
Chỉ sau gần 30 phút gây ra vụ cướp, đối tượng Nguyễn Trí Thông đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang điều khiển xe máy vừa cướp được đến một tiệm sửa xe trên địa bàn phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa để giao bán.
Trước cơ quan công an, Thông đã khai nhận do đánh bạc thua nợ nên nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 5 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hiếu, Âu Thị Xuân, Trần Văn Nghĩa, Lê Văn Tùng và Lê Văn Chi.
Các đối tượng này đã lừa một người đàn ông ở thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang trong việc mua bán cục đá thiên thạch.
Các đối tượng này đã giới thiệu về cục đá có giá trị từ 5.000 đến 6.000 tỷ đồng.
Nếu bán được thì sẽ trả hoa hồng từ 5 đến 6 tỷ đồng.
Tin lời đối tượng, người đàn ông này đã đặt cọc 500 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng đã bỏ trốn.
Đến ngày 17 tháng 11, tất cả 5 đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra.
Những ai là bị hại của nhóm đối tượng trên thì.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Mọi chi tiết xin liên hệ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang có địa chỉ tại số 6 đường Tôn Đức Thắng.
Phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, hoặc Trung tá Dương Tư Thường, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại 09.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án về ma túy và bắt giữ một đối tượng trú tại huyện Kỳ Sơn.
Thu giữ 8 bánh heroin.
Vào khoảng 3 giờ 35 phút ngày 5 tháng 12 tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Quang Văn Toàn bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 8 bánh heroin.
Đối tượng Quang Văn Toàn là mắt xích quan trọng của đường dây tội phạm ma túy từ Lào vào Nghệ An.
Có vai trò tiếp nhận cất giấu ma túy do các đối tượng từ Lào đưa sang.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lực lượng công an Nghệ An đã chủ động xây dựng các phương án bắt giữ, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin, ba đối tượng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Cụ thể, Cà Văn Sơn bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu bắt khẩn cấp hai đối tượng Lò Văn Trung và Lò Văn Sơn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một ô tô, hai điện thoại di động, 3 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Thời gian vừa qua, tình trạng giới trẻ, đặc biệt là trong độ tuổi thanh thiếu niên, sử dụng ma túy tổng hợp diễn ra ngày càng phổ biến.
Xảy ra tình trạng này là do một bộ phận giới trẻ còn ham chơi và thiếu hiểu biết về các loại ma túy tổng hợp nên đã đua đòi cùng bạn bè sử dụng ma túy.
Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua tại địa bàn ngoại thành Hà Nội, cơ quan công an đã phát hiện và xử lý nhiều nhóm đối tượng là thanh thiếu niên có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm đối tượng này sau một chầu nhậu đã rủ nhau mua ma túy và điểm hẹn để cùng sử dụng tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn, Công an xã Kim Trung và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Hoài Đức đã kịp thời phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng khi đang sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Điều đáng nói trong số này có cả đối tượng trong độ tuổi học sinh.

Có điều kiện. Như địa bàn cơ sở của mình ấy, là chỗ nhà nghỉ thì chị cho thuê khách hiện tại là của mình có bao nhiêu phòng chị nhỉ? Của nhà tôi là có 9 phòng ạ. 9 phòng, vâng. Trong 9 phòng đấy nhé, ví dụ như khách đến thuê trọ, thuê nghỉ của mình ấy thì chị qua khách đến ấy, chị phát hiện ví dụ một số thanh niên trẻ tụ tập khoảng 4-5 người hoặc rất nhiều người tụ tập đến ở một phòng thì chị có biểu hiện nghi vấn ấy, sử dụng trái phép chất ma túy thì, hoặc là có biểu hiện nghi vấn thì chị kịp thời báo cáo cho cơ quan công an nhé. Vâng ạ. Để Tình hình các đối tượng thanh thiếu niên sử dụng các loại ma túy, đặc biệt là ma túy mới, dự báo vẫn còn có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, trong đợt cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm, lực lượng công an đã nhận diện và kiên quyết không để những diễn biến tội phạm này gây mất an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Các đối tượng là thường xuyên lợi dụng vào cái việc mà các nhà nghỉ cho thuê lưu trú, mặc dù là có kiểm tra giấy tờ.
Tuy nhiên là đây là một trong những địa điểm ưa thích của các đối tượng để vừa.
Nghỉ ngơi vừa sử dụng trái phép ma túy thì đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục phổ biến pháp luật cũng như là nắm bắt tình hình địa bàn thông qua các biện pháp điều tra cơ bản của.
Lực lượng công an và từ đó sẽ tăng cường hơn nữa và kiên quyết đấu tranh trong cái tình hình hiện nay.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng công an thì từ phía gia đình, nhà trường cần tăng cường quản lý, giáo dục con em mình.
Và mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm nhằm tạo.
Thế trận đấu tranh, phòng ngừa hiệu quả diễn biến loại tội phạm này.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vào sáng nay vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Huỳnh Văn Cảnh.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi về tội giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2015 đến tháng 8 năm 2019, Cảnh được giao nhiệm vụ làm phó giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Rồi đến giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Vì mục đích tư lợi cá nhân, Cảnh đã tự ý cập nhật thông tin của người thân quen, thông tin về thửa đất vào phôi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi giả chữ ký của các lãnh đạo Ủy ban nhân dân, lãnh đạo văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất huyện Ngọc Hồi để làm giả 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ngoài ra, Cảnh còn dùng thủ đoạn gian dối trong việc bán đất để chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền 120 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Cảnh 13 năm 6 tháng tù giam về tội giả mạo trong công tác và 3 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Phạm Chí Văn sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Vương Thị Dung sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng, xã Minh Tân.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
cảnh sát điều tra bộ công an